Tạp chí Cộng sản phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương tổ chức hội thảo.
Những nội dung mới và điểm nhấn trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Các tham luận tập trung vào nhóm vấn đề là các nội dung lớn, phức tạp, điểm nhấn của dự thảo các văn kiện.
Như đánh giá tổng thể sự phát triển của đất nước sau 35 năm đổi mới trên các lĩnh vực.
Với các thành tiệu to lớn có ý nghĩa lịch sử và bài học kinh nghiệm quý báu.
Những vấn đề trọng tâm về phát triển kinh tế, việc đổi mới mô hình tăng trưởng.
Các ý kiến tại hội thảo sẽ được truyền tải, đề xuất, kiến nghị với tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Tổ biên tập văn kiện với Trung ương để có thêm hướng lựa chọn các phương án tối ưu.
Khi trình bày những vấn đề mới, khó, phức tạp trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Trước khi công bố để lấy ý kiến rộng rãi của nhân dân.